Thưa quý vị và các bạn, sau 2 ngày tàu Cát Linh Hà Đông chính thức bán vé cho người dân.
Lượng khách đi tàu vào thứ hai đầu tuần đã sụt giảm nghiêm trọng lên tới hơn 17.500 lượt.
Tương ứng giảm gần 60% so với ngày đầu khai thác thương mại là ngày Chủ nhật tuần vừa rồi.
Theo công ty Hà Nội Metro, trong ngày thứ hai đầu tuần, số chuyến lượt tàu chạy đạt theo chỉ tiêu về kế hoạch.
Có tổng 11.766 lượt khách đi trên tuyến đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông.
Với 203 chuyến tàu hoạt động từ 5 giờ 30 phút cho đến 22 giờ.
Trung bình lượng khách đạt gần 60 khách một chuyến.
Theo đại diện Hà Nội Metro, mức phí hiện nay không ảnh hưởng nhiều đến nhu cầu di chuyển của người dân.
Thống kê sau 2 ngày tàu thu phí với 15 ngày trước đó thì lượng khách trung bình trong 15 ngày chạy miễn phí.
Với khách đi tàu của ngày thứ hai đầu tuần là tương đương nhau, ít hơn không đáng kể.